Ngày 20 tháng 9, Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Đà Nẵng phối hợp với Đại học Đà Nẵng tổ chức hội thảo một số giải pháp công nghệ cho đô thị thông minh nhằm góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng.
Từ thực trạng cơ sở hạ tầng quá tải, nguy cơ ô nhiễm môi trường ngày càng gia tăng do khói thải từ các phương tiện giao thông, dân số đô thị ngày càng tăng, nhu cầu sử dụng các phương tiện và chi phí xăng dầu tăng.
Hội thảo đã tập trung vào một số giải pháp công nghệ cho đô thị thông minh nhằm đưa ý tưởng cách mạng công nghiệp 4.0, giải pháp kỹ thuật và lợi ích mang lại từ các phương tiện như xe đạp, ứng dụng bản đồ số 4D của người Việt trong phát triển các giải pháp quản lý hạ tầng đô thị thông minh như hệ thống quản lý đất đai, quản lý hạ tầng kỹ thuật, mạng lưới nước sạch, thoát nước, cây xanh, tài sản, điện chiếu sáng, mạng lưới bãi đỗ xe công cộng, đường giao thông và quản lý thông tin các vị trí ngập lụt để quản lý và góp phần phát triển kinh tế xã hội Đà Nẵng trong tương lai.